Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày hôm nay mùng 7 tháng 8.
Thì Việt Nam đã có 62.332 ca khỏi bệnh, trên 8,5 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Vào sáng ngày hôm nay thì thành phố Hồ Chí Minh và 16 tỉnh thành khác có thêm 3.794 ca mắc Covid-19 mới.
Trong đó thì có 933 ca trong cộng đồng.
Vào trưa ngày hôm nay, thì Sở Y tế Hà Nội cho biết vào sáng cùng ngày, thành phố ghi nhận thêm 36 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Trong đó thì có 28 ca tại cộng đồng, 8 ca tại khu cách ly.
Như vậy, tính từ 18 h đến 12 h ngày bảy tháng 8, Hà Nội ghi nhận 54 ca mắc mới.
Vào sáng ngày hôm nay thì Bộ Y tế cho biết đến hôm nay đã có 19,3 triệu liều vaccine được tiếp nhận.
Gồm khoảng 12 triệu liều vaccine của AstraZeneca chiếm 64%, hơn 5 triệu liều Moderna, hơn 740.000 liều vaccine Pfizer, 12.000 liều Sputnik V và 1,5 triệu liều Verocell.
Gồm 1 triệu liều vaccine do Safeco mua theo sự ủy quyền của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và 500.000 liều do chính phủ Trung Quốc viện trợ.
Bộ Y tế đã phân bổ cho các địa phương đơn vị, lực lượng quân đội, công an khoảng 18,7 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được phân bổ nhiều nhất với gần 4,1 triệu liều.
Bao gồm cả số lượng vaccine phân bổ cho các bệnh viện, đơn vị trung ương trên địa bàn.
Tỷ lệ phân bổ vaccine đối với dân số từ 18 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh đạt 29.
Hà Nội đã được phân bổ hơn 2,9 triệu liều.
Tỷ lệ phân bổ vaccine đối với dân số từ 18 tuổi đạt 26.
Theo Bộ Y tế, tất cả các loại vaccine COVID-19 tại Việt Nam đều được tiêm miễn phí.
Cơ quan này đã đề nghị các địa phương huy động tổng lực của y tế, gồm cả y tế tư nhân tham gia tiêm chủng.
Bộ Y tế cho biết đến ngày 10 tháng 8, đơn vị nào triển khai tiêm chủng chậm.
Sẽ công bố công khai kết quả tiêm chủng của đơn vị trên phương tiện thông tin đại chúng của trung ương và địa phương.
Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng điều phối vaccine cho các đơn vị khác.
Và tạm dừng việc phân bổ vaccine cho đơn vị đó trong các đợt tiếp theo.
Bắt đầu từ 12 h ngày 6 tháng 8 năm 2021, Đà Nẵng áp dụng giấy đi đường theo mẫu mới.
Trong đó thì chỉ có 10 trường hợp được phép ra đường và lưu thông qua chốt kiểm soát dịch.
Đây là một giải pháp khắc phục việc cấp giấy đi đường một cách tùy tiện của một số doanh nghiệp trong thời gian vừa qua.
Ngoài ra thì công an thành phố Đà Nẵng cũng tăng cường kiểm tra, xử lý những trường hợp ra đường khi không cần thiết.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Giấy đi đường của người dân bắt đầu từ 12 h ngày 6 tháng 8.
Phải có hai con dấu xác nhận: doanh nghiệp, nơi làm việc và Ủy ban nhân dân phường xã, nơi lưu trú.
Trường hợp ra đường gồm lực lượng thi hành công vụ, xe ưu tiên, đoàn xe tang, lực lượng vũ trang, nhà báo, cán bộ, công chức nhà nước.
Người có giấy đi đường mẫu mới, giấy đi chợ, giấy triệu tập, giấy mời tiêm vaccine.
Theo ghi nhận tại một số chốt kiểm soát dịch như Cầu Rồng, Ngô Quyền, Võ Văn Dũng, Ngô Quyền.
Lượng phương tiện qua chốt giảm đáng kể.
Một số người dân vẫn sử dụng mẫu giấy cũ.
Lực lượng chức năng phần lớn xử lý bằng cách nhắc nhở, thu hồi giấy cũ.
Và yêu cầu người dân nhanh chóng cập nhật mẫu mới.
Qua nhận xét tại chốt của Văn Dũng và Ngô Quyền.
Lưu lượng người dân tham gia giao thông để đi ra ngoài nhà, ra ngoài đường khi cần thiết.
Thì giảm hẳn hơn so với mọi khi.
Đối với các trường hợp ra đường sử dụng mẫu cũ.
Thì cơ quan công an phường Hải Tây.
Yêu cầu người dân quay lại, quay về.
Đến ủy ban phường A Hai Tay.
Cơ quan có thẩm quyền cấp lại mẫu giấy đi đường mới.
Và chúng tôi thu hồi mẫu giấy đi đường cũ.
Những hộ mà đi đường không có giấy.
Mà xin vào là cũng không cho.
Thì mình phải giải thích cho chỗ đó cho họ.
Chứ còn nói chung là người dân mình là cũng ôm hiểu được cái chỗ đó.
Thì họ cũng không thắc mắc, họ không.
Cũng không phàn nàn gì hết.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ gần 1.500 giấy đi đường không đúng quy định.
Một trường hợp doanh nghiệp tùy tiện cấp giấy thông hành.
Và bị xử phạt 22,5 triệu đồng.
Để kịp thời chấn chỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố yêu cầu các chốt.
Phải kiểm soát thật chặt.
Nếu phát hiện doanh nghiệp cấp không đúng quy định.
Thì tiến hành đóng cửa và xem xét rút giấy phép kinh doanh.
Các đơn vị phường xã có thẩm quyền.
Cấp giấy đi đường theo đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tinh thần là tôi đề nghị là cấp trên thì phải tháo gỡ khó khăn cho cấp dưới.
Còn cấp dưới thì phải chủ động.
Chứ không phải cái chuyện là chúng ta cứ ỷ lại.
Rồi máy móc trong cái việc hiểu, vận dụng.
Là tôi cho rằng là như thế.
Chúng ta sẽ chính chúng ta trong hệ thống của chúng ta.
Là gây khó cho chúng ta trong cái việc tổ chức triển khai thực hiện.
Xác định dịch bệnh sẽ còn kéo dài.
Việc linh hoạt ứng phó là điều rất cần thiết lúc này.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng.
Đã lên phương án cấp giấy đi đường QR code.
Đối tượng được áp dụng là cán bộ công chức viên chức.
Như vậy, việc áp dụng giấy đi đường QR code.
Sẽ nhanh chóng và giảm tải áp lực.
Tại các chốt kiểm soát dịch.
Hơn 1.000 que test covid không có hóa đơn chứng từ.
Đang trên đường đưa ra thị trường tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội phát hiện kịp thời.
Và thu giữ vào chiều ngày 6 tháng 8.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra điểm bốc xếp hàng hóa đầu.
Ngõ 136 Hồ Tùng Mậu, phường Phú Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện Đoàn Xuân Thủy sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại Nghĩa Lợi, Nghĩa Hưng, Nam Định.
Đang bốc xếp ba thùng cát tông có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra số hàng hóa.
Lực lượng chức năng phát hiện 1.100 que test covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất.
Thời điểm kiểm tra, Đoàn Xuân Thủy không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc số xuất xứ hàng hóa trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc.
Mời thanh niên cùng số tăng vật về trụ sở để xác minh làm rõ.
Cũng vào chiều ngày 6 tháng 8.
Kiểm tra công ty cổ phần thiết bị nguyên phụ liệu khẩu trang Việt Nam.
Trụ sở phố Trẹm, xã Trạm Lộ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Văn phòng giao dịch tại liền kề 34 khu Embassy Garden.
Phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm.
Cũng đã phát hiện 143 thùng khẩu trang 3M.
Có dấu hiệu bị giả nhãn hiệu và không có hóa đơn chứng từ.
Ước tính số hàng lên tới hơn 20.000 chiếc khẩu trang.
Tổ công tác đã tạm giữ hàng hóa để xác minh làm rõ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan tới vụ trộm cắp gần 100 xe ô tô vừa được công an thành phố Hà Nội triệt phá.
Mới đây, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Gửi thư khen biểu dương chiến công xuất sắc của Công an thành phố Hà Nội.
Trong đấu tranh chuyên án, triệt phá ổ nhóm đối tượng trộm cắp và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có trên địa bàn Hà Nội.
Bắt giữ 5 đối tượng, tạm giữ 84 xe ô tô các loại cùng nhiều vật chứng khác.
Thư khen nêu rõ đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện quyết tâm tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ công an thành phố Hà Nội.
Nhất là phòng cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về phòng ngừa, đấu tranh, kiềm chế, kéo giảm tội phạm.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng trộm cắp và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Gian đe tội phạm, tìm lại tài sản cho người dân và củng cố niềm tin của nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị có liên quan khẩn trương củng cố tài liệu.
Chứng cứ đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, trước đó vào ngày 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng là Lê Hoàng Đạt sinh năm 1900.
Nguyễn Thành Công sinh năm 1989, Nguyễn Hữu Tú sinh năm 1993.
Nguyễn Hữu Trung sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Hà sinh năm 1989.
Các đối tượng trên đều nằm trong đường dây trộm cắp tiêu thụ gần 100 xe ô tô các loại.
Trong đó có nhiều siêu xe ở Hà Nội và nhiều tỉnh thành khác.
Hiện công an thành phố Hà Nội đang khẩn trương điều tra, làm rõ.
Củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Di Linh của tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Mậu Dương.
Nguyên là chuyên viên phòng tài nguyên môi trường huyện Di Linh.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Được quy định tại khoản 2 điều 285 Bộ luật hình sự.
Theo thông tin ban đầu, vào năm 2014, Dương được Ủy ban Nhân dân huyện Di Linh.
Phân công làm thành viên của Hội đồng đền bù giải phóng mặt bằng của huyện Di Linh.
Trên cơ sở đó, Dương trực tiếp tham mưu cho công tác thu hồi đất phục vụ đền bù.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng thi công công trình lòng hồ thủy điện Đồng Nai 3.
Thuộc xã Đinh Trang Thượng, huyện Di Linh.
Tuy nhiên, khi tiến hành thẩm định, Dương đã tham mưu cho lãnh đạo địa phương.
Ban hành các quyết định thu hồi đất không đúng theo quy định của pháp luật.
Dẫn đến hậu quả Ủy ban nhân dân huyện Di Linh phê duyệt chi trả tiền bồi thường.
Cho 6 hộ gia đình ở địa phương với diện tích hơn 19.000 m hai đất không đúng quy định.
Sự thiếu trách nhiệm trong công tác của Dương đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra công an huyện Di Linh đã bắt khởi tố tạm giam 3 tháng.
Đối với Nguyễn Mậu Dương để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 7 bị can.
Về tiếp tục truy tìm hai đối tượng có liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa.
Qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường sinh năm 1969.
Trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang cầm đầu.
Trong đó thì có 4 bị can bị khởi tố là chủ các cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Tỉnh An Giang gồm Nguyễn Thị Tuyết Vân sinh năm 1966.
Dương Công Cường sinh năm 1950.
Trương Thái Nguyên sinh năm 1980.
Cùng chú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Và Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa sinh năm một nghìn chín trăm.
Cư trú tại phường Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Ba bị can còn lại là đàn em thân tín liên quan trực tiếp đến đường dây vận chuyển.
Hàng hóa trái phép qua biên giới do Mười Tường cầm đầu.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7, khi Mười Tường bị bắt giữ.
Phấn và Lê đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cả 7 bị can đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục truy tìm hai đối tượng có liên quan là Võ Văn Kha và Trần Văn Phương.
Cơ quan công an đề nghị cơ quan, đơn vị, người dân phát hiện.
Hoặc biết thông tin về hai đối tượng này.
Thì thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
qua số điện thoại hai nghìn chín trăm sáu mươi ba tám trăm bốn mươi ba
Hoặc số điện thoại đường dây nóng của Công an tỉnh An Giang 096.

Chỉ vì khoản tiền vay chưa thanh toán.
Thì đối tượng Đoàn Minh Đức ở Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Cùng 6 đối tượng khác đã nhiều lần đến uy hiếp gia đình.
Người thân bên vay nợ nhằm ép buộc phía gia đình người vay phải trả.
Vụ việc đã gây bức xúc cho người dân.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Theo điều tra, trong tháng 6 năm 2021, Phạm Tuấn Vũ ở huyện Tứ Kỳ.
Có vay hơn 1 tỷ của Phạm Quang Huy ở cùng xã.
Trước đó để có tiền cho Vũ vay, Huy đã vay 700 triệu của Đoàn Minh Đức.
Khi đến hẹn, Vũ không trả được nợ.
Đức đã bàn với Huy lên kế hoạch uy hiếp Vũ, bố mẹ và ông bà của Vũ.
Để phía gia đình phải thanh toán tiền nợ.
Từ giữa đến cuối tháng 7 năm 2021, Đức cùng 6 đối tượng.
Đều ở thành phố Hải Dương đã nhiều lần đến nhà chửi bới.
Đe dọa, hủy hoại tài sản, thậm chí có lần còn mang vòng hoa.
Đài niệm Phật mang đến khu vực nhà bố mẹ, ông bà của Vũ để uy hiếp.
Bức xúc trước vụ việc trên, phía gia đình của bố mẹ Vũ.
Đã làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Vào tối ngày 24 tháng 7, khi nhóm của Đức đến nhà bố đẻ của Vũ.
Nhận tiền trả trước 100 triệu đồng thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, phòng cảnh sát hình sự đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Huy, Đức và 6 đối tượng khác.
Trong nhóm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an thị xã Duy Tiên của tỉnh Hà Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng gồm Lại Tiến Dũng.
Chú tại tỉnh Điện Biên, Nguyễn Trí Thanh chú tại Hà Nội.
Và Phạm Văn Đạt chú tại Hà Nam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của bị hại trú tại tổ dân phố Kim Hòa.
Phường Tiên Nội, thị xã Duy Tiên về việc bị ba đối tượng cưỡng đoạt một xe mô tô.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an nhanh chóng điều tra xác minh.
Và bắt giữ ba đối tượng là thủ phạm gây ra vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận ngày 26 tháng 7.
Được Nguyễn Đức Hạnh trú tại thị xã Duy Tiên nhờ đến nhà bị hại.
Để đòi nợ số tiền 5 triệu đồng.
Do bị hại không trả nên các đối tượng đã dùng vũ lực đe dọa.
Lấy đi chiếc xe mô tô Dream.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2.
Xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại đội 1, thôn Nam Hải, xã Nghĩa Hải.
Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Công Chi.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hồng, xã Vĩnh An.
Huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.